Tại Hà Giang đã có mưa vừa đến mưa to, với lượng mưa phổ biến 10 bốn mươi mm.
Dự báo trưa nay không khí lạnh này sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Chiều và đêm nay mở rộng ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Sau đó không khí lạnh còn được tăng cường bổ sung, ảnh hưởng đến các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất ở đồng bằng.
Trung du phổ biến từ 16 đến 19 độ C, vùng núi từ 13 đến 15 độ C, ở nơi núi cao từ 9 đến 11 độ C.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm.
Khu vực Hà Nội có mưa, từ đêm nay trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất trong cả đợt phổ biến từ 15 đến 18 độ C.
Từ chiều và đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.